Đến trưa nay ngày 9 tháng 1, Công an tỉnh Tiền Giang vẫn đang điều tra vụ án giết người xảy ra tại ấp Tân Thuận, xã Tân Hương, huyện Châu Thành vào trưa qua ngày 8 tháng 1.
Điều đáng nói là sau khi sát hại một phụ nữ và một cháu bé 11 tuổi, nghi phạm đã uống thuốc tự tử nhưng cảnh sát đã phát hiện và đưa đi cấp cứu.
Cụ thể vào khoảng 11 giờ ngày 8 tháng 1, nghe tiếng kêu cứu của một phụ nữ 41 tuổi, người dân thuộc ấp Tân Thuận, xã Tân Hương, huyện Châu Thành.
Lập tức chạy tới kiểm tra và phát hiện nạn nhân có nhiều vết thương, cháu bé trai 11 tuổi gọi người phụ nữ bằng gì cũng nằm bất tỉnh gần đó.
Mặc dù đã được lực lượng chức năng và người dân đưa đi cấp cứu, song cả hai không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Khẩn trương điều tra truy xét, công an Tiền Giang đã xác định Phạm Tuấn Ngôn, 35 tuổi, ở huyện Châu Thành chính là nghi phạm gây án.
Khi lực lượng tiếp cận gia đình, đối tượng đã bỏ trốn. Vào khoảng 19 giờ cùng ngày, công an huyện đã phát hiện nghi phạm đã uống thuốc tự tử nên phối hợp với người thân đưa đối tượng đi cấp cứu.
Nguyên nhân gây án mạng hiện lực lượng chức năng đang xác minh làm.